Nhân kỷ niệm 86 năm ngày thành lập Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam và trước thềm Đại hội Phụ nữ thành phố lần thứ 10.
Ngày 21 tháng 9, lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh đã có buổi gặp gỡ cán bộ hội và phụ nữ tiêu biểu thành phố năm 2000.
Đồng chí Đinh La Thăng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh và đồng chí Trương Mỹ Hoa, nguyên Phó Chủ tịch nước tham dự buổi gặp.
Tại buổi gặp gỡ, 150 đại biểu nữ xuất thân là doanh nhân, trí thức, nông dân, công nhân lao động, chủ nhà trọ, tiểu thương, văn nghệ sĩ, lực lượng vũ trang.
Đã nêu nhiều tâm tư, nguyện vọng và các đề xuất liên quan đến vấn đề bạo hành gia đình, bóc lột trẻ em, mất an toàn thực phẩm.
Đồng thời, phụ nữ thành phố cũng mong muốn được hiến kế để thực hiện thành công 7 chương trình đột phá của Đảng bộ thành phố đã đề ra.
Như nâng cao chất lượng nguồn nhân lực, cải cách hành chính, nâng cao năng lực cạnh tranh, giảm ùn tắc giao thông, giảm ngập nước.
Ứng phó biến đổi khí hậu, ô nhiễm môi trường, chỉnh trang đô thị.

như nâng cao chất lượng nguồn nhân lực cải cách hành chính nâng cao năng lực cạnh tranh giảm ôn tắc giao thông giảm ôn tắc giao thông
Làm tốt cho gia đình nhưng đồng thời không quên cộng đồng, không quên đóng góp cho xã hội. Cái điều đó là điều cực kỳ quan trọng.
Là một thành phố năng động, đầu tàu kinh tế của cả nước, trong đó lực lượng nữ chiếm gần 53% và có mặt hầu hết ở các lĩnh vực văn hóa, y tế, giáo dục, kinh tế công nghiệp, nông nghiệp, dịch vụ, du lịch, thương mại.
Đặc biệt có 1 phần 3 doanh nghiệp trong tổng số 247.000 doanh nghiệp là nữ giám đốc và chủ doanh nghiệp.
Do đó chị em cũng mong muốn lãnh đạo thành phố quan tâm hơn nữa đến phong trào khởi nghiệp của chị em.
Theo mình, khởi nghiệp để có một cái sự nghiệp thì trước hết mình phải có nghề.
Thì đối với người phụ nữ thì mình nên chọn những cái nghề mà phù hợp với lại cái sức của mình.
Thì trong đó thì có nghề làm đẹp.
Vậy thì khi nói đến khởi nghiệp thì nhiều người cứ nghĩ rằng là lớn lao, phải lập công ty, phải mở một cái gì đó thật là hoành tráng.
Nhưng với mình là khởi nghiệp là có thể là một cô bán rau hay là một cái ngành nghề nào đó.
Trong năm qua, có 170 đề tài nghiên cứu khoa học cấp thành phố do phụ nữ làm chủ nhiệm.
Có 34 nữ nghệ sĩ được phong tặng danh hiệu nghệ sĩ nhân dân.
Nghệ sĩ ưu tú, có 67.595 cán bộ, công chức, viên chức nữ, 98.345 cán bộ công chức, viên chức thành phố.
Cán bộ nữ tham gia cấp ủy các cấp đạt hơn 30%, tăng 3% so với nhiệm kỳ hai nghìn mười năm hai nghìn mười sáu.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, đồng chí Đinh La Thăng hoan nghênh và hậu thuẫn mạnh mẽ những ý tưởng khởi nghiệp.
Những giải pháp cụ thể mà các đại biểu đặt ra và cho biết cần hoàn thiện hệ thống chính sách gắn với quyền lợi của nữ giới.
Để chị em phát huy được nhiều nhất lợi thế và năng lực của mình.
Đóng góp cho sự nghiệp chung.
Những chính sách nào đã lạc hậu, bất cập thì phải loại bỏ hay điều chỉnh, bổ sung theo thẩm quyền.
Hoặc đề xuất cấp lãnh đạo cao hơn xem xét giải quyết.